Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa tiến hành kiểm tra một cơ sở sản xuất khẩu trang ở thị xã Thái Hòa.
Đã phát hiện hơn 30.000 chiếc khẩu trang nhái mẫu mã của khẩu trang y tế 4 lớp và không có lớp kháng khuẩn.
Tại cơ sở sản xuất khẩu trang y tế của ông Bùi Văn Đại, khối Dốc Cao, phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 30.000 chiếc khẩu trang nhái mẫu mã của khẩu trang y tế 4 lớp và không có lớp kháng khuẩn.
Chủ cơ sở này không xuất trình được chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ nguyên liệu đầu vào.
Trước đó cơ sở của ông Bùi Văn Đại là lò mổ gia súc.
Thấy nhu cầu về khẩu trang y tế của người dân tăng cao, ông Đại đã mua máy móc và thuê nhân công sản xuất khẩu trang y tế giả.
Từ ngày 20 tháng 2 cho đến khi bị phát hiện.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ toàn bộ lô hàng và 5 máy may để điều tra làm rõ.